Trong tuần làm việc trực tuyến đầu tiên của kỳ họp thứ 10.
Quốc hội đã nghe các báo cáo liên quan đến kinh tế xã hội của đất nước.
Một số dự thảo nghị quyết và các dự án luật có liên quan trực tiếp đến đời sống dân sinh.
Trong tuần làm việc đầu tiên của kỳ họp thứ 10 đã có 7 dự án luật được Quốc hội cho ý kiến.
Trong đó có nhiều dự án luật được đại biểu và cử tri cả nước quan tâm như luật cư trú.
Luật biên phòng, Luật người lao động Việt Nam đi làm việc ở nước ngoài, Luật bảo vệ môi trường sửa đổi.
Đáng chú ý có nghị quyết về việc Việt Nam tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Và cho ý kiến đối với báo cáo công tác phòng chống tội phạm, công tác phòng chống tham nhũng năm 2019.
Và các báo cáo của Viện Kiểm sát, Tòa án Nhân dân tối cao.
Qua thảo luận, các đại biểu đánh giá cao những nỗ lực của Đảng, Nhà nước.
Nhất là trong công tác phòng chống tham nhũng đã có sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Tạo lòng tin trong nhân dân.
Đại biểu cũng đề nghị xử lý nghiêm việc lợi dụng dịch bệnh để nâng khống giá thiết bị y tế để trục lợi.
Tiếp tục quyết liệt xử lý, kiên quyết không để có vùng cấm trong công tác phòng chống tham nhũng.